Ngày 10 tháng 10, Ủy ban Thương mại Quốc tế thuộc Nghị viện châu Âu đã tổ chức buổi điều trần mở về Hiệp định Thương mại Tự do FTA và Hiệp định Bảo vệ Đầu tư IPA giữa Liên minh châu Âu và Việt Nam.
Tham dự có trưởng đoàn đàm phán Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Công Thương Trần Quốc Khánh, trưởng đoàn đàm phán EU, Phó Tổng vụ trưởng Thương mại châu Âu Helena Konig.
Cùng nhiều chuyên gia và diễn giả đại diện của các tổ chức dân sự, tổ chức phi chính phủ cùng giới doanh nghiệp châu Âu và Việt Nam.
Phát biểu tại buổi điều trần, Thứ trưởng Trần Quốc Khánh cho biết, Việt Nam đang hòa nhập với thế giới và đã tham gia nhiều công ước quốc tế.
Có quan hệ đối tác thương mại với nhiều quốc gia. Ông bày tỏ trong bối cảnh chủ nghĩa bảo hộ gia tăng, Việt Nam kiên định ủng hộ các mối quan hệ đa phương dựa trên các nguyên tắc nhất quán.
Trưởng đoàn đàm phán EU Helena Konig nêu bật tầm quan trọng của FTA và IPA giữa EU và Việt Nam.
Đồng thời khẳng định sự hấp dẫn của Việt Nam với sức mạnh kinh tế ngày càng tăng cùng một thị trường 95 triệu dân.
Diễn biến buổi điều trần hôm nay là rất khả quan với việc hai trưởng đoàn đàm phán đã đưa ra thông điệp rõ ràng và phần phát biểu của 5 chuyên gia đều mang tính tích cực.
Kết quả này là điểm cộng khi Nghị viện châu Âu xem xét thông qua hiệp định trong thời gian tới.
Tại sự kiện, nhiều diễn giả đề cập tới các lợi ích mà hiệp định sẽ mang lại, góp phần nâng cao năng lực hội nhập toàn cầu vì sự bình đẳng và tiến bộ xã hội.
Các đại biểu nhận định.
EVFTA là cơ hội tốt để tăng cường hợp tác EU Việt Nam trong các lĩnh vực như bảo vệ rừng, bảo vệ môi trường, cũng như gia tăng cơ hội xuất khẩu các sản phẩm xanh, đáp ứng mục tiêu phát triển bền vững.